Tính đến thời điểm này, Việt Nam hiện đã có hơn 336.700 ca mắc COVID-19.
Trong đó gần 141.000 trường hợp đã được điều trị khỏi bệnh.
Có 7 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới COVID-19.
Và trong 24 giờ qua đã thực hiện 212.500 xét nghiệm cho hơn 905.000 lượt người.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, tính đến 16 giờ chiều ngày hôm qua.
Toàn thành phố Hà Nội đã lấy được hơn 788.100 mẫu xét nghiệm diện rộng đợt 2.
Đạt 92% so với kế hoạch.
Tổng số mẫu đã có kết quả là hơn 383.357 mẫu.
Trong đó số mẫu dương tính là 49, còn lại là âm tính.
Trong số 49 mẫu dương tính có 4 mẫu là của người dân sinh sống.
Trong khu vực phong tỏa ở Đồng Xuân, Hoàn Kiếm.
45 mẫu là người sinh sống trong khu vực nguy cơ.
Gồm Đống Đa 21 mẫu, Hoàng Mai 13 mẫu, Hoài Đức 6 mẫu, Hà Đông 5 mẫu.
Theo kế hoạch đề ra trong đợt xét nghiệm diện rộng đợt 2.
Tổng số mẫu dự kiến xét nghiệm của Hà Nội là 856.422 mẫu.
Trong đó có gần 65.000 mẫu trong khu vực phong tỏa.
Mẫu thuộc các khu vực nguy cơ và 375.093 mẫu thuộc đối tượng nguy cơ.
Ubnd tp hcm vừa ban hành công văn khẩn.
Về việc tăng cường kiểm soát các nhóm đối tượng được phép lưu thông.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Theo công văn này, từ giờ ngày 23 tháng 8 đến ngày 6 tháng 9 năm 2021.
Lực lượng giao hàng sử dụng ứng dụng công nghệ shipper tạm ngưng hoạt động.
Tại thành phố Thủ Đức và các quận huyện 8, 12, Gò Vấp, Bình Tân, Bình Thạnh, Bình Chánh, Hóc Môn.
Đối với các quận huyện còn lại, shipper chỉ hoạt động trong quận.
Không chạy liên quận và có dấu hiệu nhận diện riêng.
Theo quy định tại công văn số 2491 của Ủy ban nhân dân thành phố.
Chiều ngày 21 tháng 8, Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã ký ban hành công điện số 19 CD UBND về việc tăng cường các biện pháp.
Thực hiện nghiêm giãn cách xã hội để ngăn chặn dịch covid mười chín.
Theo công điện, toàn thành phố sẽ tiếp tục thực hiện cách ly toàn xã hội.
Đến 6 giờ ngày 6 tháng 9 để phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời siết chặt công tác quản lý phòng chống dịch.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu người dân, các cơ quan, đơn vị, tổ chức, doanh nghiệp.
Tiếp tục thực hiện nghiêm các quy định giãn cách xã hội để phòng chống dịch.
Tại chỉ thị số 17 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố xác định.
Đây là thời điểm then chốt quyết định đến hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Chủ tịch ubnd tp yêu cầu mỗi người dân thủ đô là một chiến sĩ.
Mỗi gia đình, tổ dân phố, thôn xóm, cơ quan, doanh nghiệp là một pháo đài chống dịch.
Thành phố đề nghị mọi người dân và tổ chức doanh nghiệp chấp hành nghiêm.
Tham gia đồng hành thực hiện hiệu quả các nhiệm vụ phòng chống dịch của thành phố.
Chủ tịch UBND tp Hà Nội cũng đề nghị siết chặt công tác quản lý phòng chống.
Tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh, trung tâm thương mại, siêu thị, cửa hàng tiện ích.
Nhất là trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ngày cuối tuần.
Tổ chức kiểm tra, giám sát chặt chẽ di biến động của người dân.
Các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp hoạt động trên địa bàn.
Xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Thành phố giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp Ủy ban nhân dân các quận huyện thị xã đẩy nhanh việc triển khai các chính sách.
An sinh xã hội của chính phủ và của thành phố để kịp thời hỗ trợ nhân dân.
Gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín trên địa bàn.
Trong tối ngày 21 tháng 8, chuyến bay chở 50.000 lọ thuốc điều trị COVID-19.
Remdesivir tiếp tục về đến sân bay Tân Sơn Nhất, tp hcm.
Đây là thuốc điều trị người mắc Covid-19 cao tuổi và có bệnh nền.
Theo đó, đây là các lô hàng nằm trong số 500.000 lọ Remdesivir.
Được nhập về Việt Nam để phục vụ công tác điều trị COVID-19 khẩn cấp.
Số thuốc này sẽ được Bộ Y tế kiểm định và xuất cấp trong đợt tiếp theo.
Đây là lần thứ ba thuốc Remdesivir được xuất cấp để phục vụ nhu cầu điều trị.
Của các cơ sở y tế.
Theo quyết định của Bộ Y tế, thuốc được cấp cho 11 bệnh viện.
Trong đó có các trung tâm hồi sức tích cực covid mười chín, 13 cơ sở y tế của các tỉnh.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, Trà Vinh, Vĩnh Long, Đà Nẵng, Phú Yên.
Khánh Hòa, Sóc Trăng, Bến Tre, Kiên Giang, Hậu Giang và Cục Y tế, Cục Quân y.
Trước đó ngày 17 tháng 8, Bộ Y tế đã có quyết định xuất cấp lần hai thuốc Remdesivir.
Cho 17 đơn vị gồm các bệnh viện và một số cơ sở y tế phía Nam.
Lần cấp thuốc đầu tiên là ngày 8 tháng 8 với số lượng 10.000 lọ Remdesivir.
Đã được đưa vào điều trị bệnh nhân Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Remdesivir là thuốc kháng virus với khả năng rút ngắn thời gian hồi phục.
Và giảm mạnh tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân diễn tiến nặng do Covid-19.
Thưa quý vị, nhằm đảm bảo siết chặt thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh trong đợt cao điểm từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 15 tháng 9.
Bộ Công an đã điều động nhiều lực lượng chi viện tăng cường cho thành phố.
Trong tối qua ngày 21 tháng 8, hơn 300 cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã hành quân về thành phố, sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Trải qua quãng đường di chuyển hàng trăm km từ các tiểu đoàn của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Từ Gia Lai, Đắk Lắk, Lâm Đồng đã hành quân bằng phương tiện ô tô để về chi viện.
Cho tp hcm trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch covid mười chín.
Vừa đến điểm tập kết quân tại nhà thiếu nhi thành phố Thủ Đức, mặc dù trời mưa lớn.
Song cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động ngay lập tức ổn định đội hình.
Để tiến hành xét nghiệm nhanh trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi nhận được mệnh lệnh của Bộ Tư lệnh yêu cầu thì trung đoàn đã tổ chức tập trung lực lượng.
Tổng quân số tham gia là 310 đồng chí.
Tất cả cán bộ chiến sĩ sau khi đã truyền đạt mệnh lệnh thì cán bộ chiến sĩ lệnh.
Luôn là nêu cao vai trò trách nhiệm của mình, là quyết tâm cùng với là vào thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với là công an địa phương và các tổ chức xã hội tại địa phương để thực hiện cái nhiệm vụ.
Phòng chống dịch của ta trong cái thời điểm mà đặc biệt của nền nghiêm trọng là phán tác rất nguy hiểm này.
Thì tất cả cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao vai trò trách nhiệm của mình.
Sẵn sàng nhận và hoàn thành cái nhiệm vụ được giao.
Với tinh thần cả nước đoàn kết.
Chung sức đồng lòng thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch Covid 19.
Và khẩu hiệu hành động lực lượng cảnh sát cơ động lá chắn thép.
Mũi nhọn chủ công, xung phong tuyến đầu phòng chống dịch Covid-19, bảo đảm an ninh trật tự.
Theo đó, tiểu đoàn 3 của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nguyên.
Đã ngay lập tức về các chốt kiểm soát trên địa bàn tp hcm để nhận nhiệm vụ.
Tiểu đoàn 1 và tiểu đoàn 2 tranh thủ sắp xếp chỗ ăn nghỉ giải chiến.
Trước khi tăng cường xuống các phường xã để áp dụng biện pháp mạnh.
Ai ở đâu ở đó, quản lý giãn cách, phong tỏa nghiêm ngặt, bảo đảm an sinh xã hội.
Lo ăn ở cho người dân, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn, an dân.
Khi nhận được nhiệm vụ cấp trên giao.
Thì bản thân cũng như cán bộ chiến sĩ đã sẵn sàng biết rằng công việc là rất gian nan, rất nguy hiểm.
Nhưng bản thân và cán bộ chiến sĩ đã quyết tâm đồng lòng.
Chiến thắng được dịch bệnh để đảm bảo an ninh trật tự và bà con được bình yên.
Thay mặt cho cán bộ chiến sĩ tăng cường đợt này, tôi xin hứa quyết tâm.
Là sẽ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Trước đây chúng tôi là toàn là đối mặt với những tội phạm nguy hiểm hình sự.
Tuy nhiên nhưng lần này thì chúng tôi lại phải đối mặt với một kẻ thù vô hình, không nhìn thấy được.
Tuy nhiên không vì đấy mà chúng tôi lại chùn bước.
Chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng và cấp trên giao phó.
Do đặc thù công việc là phải ăn ở tập trung để sẵn sàng nhận nhiệm vụ chiến đấu.
Nên cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát cơ động đã luôn chủ động về tâm lý.
Trước khi chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời tất cả đều đã được tiêm ngừa vaccine covid mười chín.
Cũng như đồ bảo hộ để đảm bảo an toàn khi tham gia phòng chống dịch.
Và xác định là cái nhiệm vụ này là nhiệm vụ đặc biệt.
Không những là của đơn vị, cán bộ chiến sĩ của đơn vị.
Mà nói chung là của toàn lực lượng công an nhân dân.
Cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam trong cái việc phòng chống dịch bệnh Covid.
Chúng tôi xuống đây cũng xác định tư tưởng là sẽ yên tâm tư tưởng công tác.
Để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Giúp một phần nhỏ bé vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Ngoài ra thì bên cạnh đó thì còn có gia đình.
Cũng có nỗi nhớ rồi cũng có rất nhiều vất vả đối với con nhỏ ở nhà.
Ngoài giờ, ngoài công việc, ngoài nhiệm vụ được giao thì chúng tôi sẽ dành chút thời gian gọi điện.
Gọi động viên gia đình cũng như để thông báo với gia đình là chúng tôi ở đây.
Là luôn yên tâm tư tưởng công tác để xác định tốt được cái nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Từ giờ ngày 23 tháng 8, người dân ở đâu thì ở đó.
Thành phố áp dụng các biện pháp nghiêm ngặt hơn để quyết tâm dập dịch.
Nếu có khó khăn về nhu yếu phẩm.
Thì hãy an tâm vì đã có lực lượng chức năng, công an, quân đội hỗ trợ nhân dân tận nhà.
Do đó, rất cần sự chung tay hợp tác của người dân để dịch bệnh sớm được đẩy lùi.